Nhằm tạo thuận lợi cho các hoạt động du lịch, đầu tư, giao thương giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam nghiên cứu khả năng mở đường bay thẳng giữa hai thành phố này.
Hiện nay các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga đã phải quá cảnh từ 1 đến 2 điểm, dẫn đến kéo dài thời gian hành trình.
Việc mở đường bay thẳng giữa hai thành phố sẽ rút ngắn thời gian bay, tạo thuận lợi cho các hoạt động du lịch, đầu tư, giao lưu, thương mại của người dân, doanh nghiệp hai thành phố hai nước.
Trong chuyến thăm và làm việc chính thức tại Liên bang Nga vừa qua của đoàn đại biểu cấp cao thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo hai thành phố cũng đã thống nhất việc nghiên cứu mở đường bay thẳng.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Pulkovo, Saint Petersburg.